các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại Hải Dương là Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương và Trung tâm Y tế huyện Kim Thành.
Trong lần triển khai tiêm chủng lần này, Bộ Y tế tập trung ưu tiên cho các đối tượng.
Theo đúng nghị quyết 21 của Chính phủ và đối tượng trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại các điểm tiêm chủng phải luôn luôn chú ý có hội chứng sốc.
Trong quá trình tiêm chủng phải luôn có cán bộ y tế theo dõi sức khỏe của người được tiêm.
Sau tiêm, người tiêm chủng phải ở lại 30 phút để theo dõi sức khỏe.
Và báo cáo các dấu hiệu bất thường ngay với cán bộ y tế.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Xem xét đơn kháng cáo của 6 bị cáo trong vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra trong 3 ngày.
Bị cáo kháng cáo gồm Lê Đình Công, Lê Đình Trức, Lê Đình Doanh, Bùi Viết Hiểu.
Nguyễn Quốc Tiến và Bùi Thị Nối đều trú tại xã Đồng Tâm.
Trong đơn kháng cáo, các bị cáo đều cho rằng mức hình phạt mà tòa án cấp sơ thẩm đã tuyên đối với mình là nặng.
Đồng thời đề nghị tòa án cấp phúc thẩm xem xét các tình tiết trong vụ án để giảm nhẹ hình phạt.
Riêng bị cáo Bùi Thị Nối không đồng tình với bản án sơ thẩm nên đề nghị cấp phúc thẩm xem xét lại.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt 5 trong số 6 bị cáo trên về tội giết người. Trong đó bị cáo.
Lê Đình Công và bị cáo Lê Đình Trức bị tuyên án tử hình, bị cáo Lê Đình Doanh tuyên án tù trung thân.
Bị cáo Bùi Viết Hiểu 16 năm tù và bị cáo Nguyễn Quốc Tiến 13 năm tù.
Liên quan đến vụ án này, bị cáo Nguyễn Văn Tuyển cũng bị tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Nhưng bị cáo Tuyển không kháng cáo và cũng không bị kháng nghị.
Ba bị cáo còn lại tùy theo mức độ phạm tội mà bị tuyên phạt từ 15 tháng tù cho hưởng án treo.
Cho đến 6 năm tù về tội chống người thi hành công vụ.
Sau một thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Lê Công Thức, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai về tội cướp giật tài sản.
Lê Công Thức là đối tượng không nghề nghiệp và để có tiền tiêu xài.
Thức đã đi đến địa bàn xã Đông Hòa để cướp giật.
Khi phát hiện chị Trần Thị Kim Chi, chú tại huyện Thống Nhất, điều khiển xe máy lưu thông ở phía trước.
Thức đã áp sát rồi cướp chiếc điện thoại trong túi áo của chị Chi.
Sau đó tăng ga tẩu thoát nhưng đã bị lực lượng tuần tra công an huyện Trảng Bom truy đuổi bắt giữ cùng với tăng vật.
Được biết, Lê Công Thức có 4 tiền án về tội cướp và cướp giật tài sản.
Mới chấp hành xong án 4 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Những thông tin về truy nã tội phạm ngay sau đây cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Kính chào quý vị.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại khu 5, thị trấn Yên Thế, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, cao 1m46 và có hai nốt ruồi cách nhau 1 cm dưới mép trái 1,2 cm. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải.